Trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 13 gây ảnh hưởng đến nước ta.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp khẩn để chỉ đạo về công tác ứng phó.
Với hướng di chuyển mới dịch xuống phía Nam, cơ quan khí tượng thủy văn Trung ương nhận định.
Cơn bão số 13 có khả năng ảnh hưởng trực tiếp tới miền Trung và cũng có khả năng tan trên Biển Đông.
Sau khi đạt đến mức cao nhất. Tuy nhiên, với ảnh hưởng bão số 13 đã gây mưa lớn ở các tỉnh miền Trung.
Từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận. Trước tình hình đó, Ban chỉ đạo cũng yêu cầu các đơn vị liên quan.
Phối hợp theo dõi tình hình các hồ chứa thủy lợi, hồ chứa thủy điện đã xuất hiện sung yếu.
Sau bão số 12 để có biện pháp an toàn cho vùng hạ du, chú ý các điểm có nguy cơ sạt.
Bảo đảm an toàn cho các công trình điện để hạn chế khó khăn trong sản xuất cũng như khắc phục về bão.
Song hành với đó, các đơn vị cũng phải có phương án vừa phòng chống bão số 13.
Vừa khắc phục sự cố bão số 12 để lại. Đặc biệt chú ý tình hình giá cả thị trường để.
Báo cáo kịp thời, tránh trường hợp các tư thương đầu cơ trục lợi.
Chúng ta còn 96 cái tàu thuyền đang hoạt động ở trong khu vực nguy hiểm thì chúng ta phải thật khẩn trương kêu gọi ngay 96 cái tàu thuyền này. Ngoài ra thì chúng tôi cũng xin đề nghị các đồng chí biên phòng và thủy sản, chúng ta còn những cái tàu thuyền nhỏ ở trong cái khu vực ven biển thì chúng ta phải có thông tin ngay cho ngư dân để tránh cái tình trạng là chủ quan đối với những cái tình huống này. Tham khảo các trung tâm khí tượng thủy văn của các nước như Nhật Bản, Mỹ, Đài Loan thì hiện nay.
Trên Biển Đông có khả năng hình thành áp thấp mới tại khu vực ảnh hưởng của cơn bão số 13.
Do đó các địa phương cần hết sức lưu ý, theo dõi diễn biến thời tiết.
Chủ động các phương án ứng phó bão số 13 và áp thấp theo phương châm bốn tại chỗ.